Liên tục trong những ngày qua, do ảnh hưởng của thời tiết mưa lớn kéo dài cùng với triều cường đã làm cho hàng nghìn hecta lúa thu đông ở tỉnh Bạc Liêu bị ngập nước và ngã đổ.
Ngoài ra, nạn sâu dầu xuất hiện trên diện rộng gây hại nghiêm trọng, làm cho hàng nghìn hộ nông dân trong tỉnh, nhất là tại các huyện Phước Long, Hồng Dân và Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bị điêu đứng lao đao.
Đây là những diện tích lúa đang trong thời kỳ trổ bông tại xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, bị thiệt hại nặng nề do sâu bệnh và chuột cắn phá lúa.
Nhiều hộ nông dân không biết dùng loại thuốc gì để phun bảo vệ lúa. Nguyên nhân nó là như vậy, là bị đạo ôn nè, rồi tôi mua thuốc xịt hết cứu chữa rồi chừng có khoảng 5-10 bữa nửa tháng nay rồi ông trừ.
Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu xuất hiện nhiều cơn mưa lớn kéo dài, gây đổ ngã hàng trăm hecta lúa của nông dân, thiệt hại với hơn 50% diện tích, có những ruộng lúa đã bị ngã bẹp hoàn toàn.
Nếu trời tiếp tục mưa lớn trong những ngày tới, thì diện tích lúa trổ còn đứng cũng có khả năng tiếp tục đổ ngã nhiều hơn, nguy cơ mất trắng. Nó giờ lúa đang trong giai đoạn. Mưa thì là lúa của nông dân có một bên đổ ngã, đó là thiệt hại cũng rất trầm trọng. Mong rằng là các cơ quan cấp trên nhà nước để hỗ trợ cho nông dân chúng tôi được tái lại.
Còn tại huyện Phước Long, theo số liệu tổng hợp chưa đầy đủ của ngành nông nghiệp huyện, hiện có hàng trăm hecta lúa bị đổ và ngập nước.
Đáng lưu ý, hơn một tháng qua, do ảnh hưởng của thời tiết và thủy triều dâng cao kéo dài, làm cho nhiều hộ nông dân không thể xuống giống được.
Trước tình hình khó khăn này, bà con nông dân tỉnh Bạc Liêu rất mong chính quyền và ngành nông nghiệp tỉnh sớm có biện pháp giúp nông dân tháo gỡ khó khăn.
Khôi phục sản xuất, tránh để diện tích bỏ hoang, ổn định cuộc sống của nhiều hộ nông dân nghèo trong tỉnh.